Tri cục Quản lý Thị trường tỉnh Yên Bái đã chỉ đạo cán bộ chiến sĩ, các đội cơ sở đẩy mạnh thực hiện công tác kiểm tra, kiểm soát hàng hóa lưu thông trên thị trường.
Tập trung vào các địa bàn sản xuất và lưu thông hàng hóa nhiều để bảo vệ quyền, lợi ích cho người tiêu dùng và các nhà sản xuất trước, trong và sau dịp Tết Nguyên đán Mậu Tuất 2020.
Để bảo vệ quyền và lợi ích cho người tiêu dùng và nhà sản xuất trong những tháng cuối năm âm lịch.
Đội đã xây dựng kế hoạch cụ thể để phối hợp với các ngành chức năng tăng cường việc kiểm tra kiểm soát giá cả thị trường.
Đặc biệt là việc niêm yết giá bán các mặt hàng thiết yếu phục vụ Tết Nguyên đán 2018 để bình ổn thị trường.
Trong tháng 1 năm 2018, Chi cục Quản lý thị trường tỉnh đã phát hiện xử lý 165 trường hợp vi phạm, thu nộp ngân sách nhà nước hơn 2 tỷ đồng.
Tết Mậu Tuất đang đến gần, Ủy ban nhân dân tỉnh Yên Bái chỉ đạo lực lượng quản lý thị trường tỉnh Yên Bái.
Cần tiếp tục phối hợp tốt với các ngành chức năng để tăng cường kiểm tra kiểm soát giá cả thị trường.
Đặc biệt là việc niêm yết giá bán các mặt hàng thiết yếu để bình ổn thị trường.
Đẩy mạnh kiểm tra việc lưu thông buôn bán hàng cấm, hàng giả, hàng kém chất lượng.
Không đảm bảo vệ sinh an toàn thực phẩm trên thị trường để bảo vệ tốt quyền và lợi ích cho người tiêu dùng và các nhà sản xuất.
Góp phần giúp cán bộ nhân dân các dân tộc trong tỉnh Yên Bái vui xuân ăn Tết đảm bảo an toàn, vui tươi và tiết kiệm.